Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh Tây Bắc, miền núi phía Bắc và Trung Bộ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình mưa, rông, lốc xét, mưa đá và nắng nóng, thông tin kịp thời để chủ động triển khai.
Các biện pháp phòng chống, ứng phó kịp thời, tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên cập nhật, theo dõi thông tin.
Đôn đốc triển khai các biện pháp ứng phó, khắc phục hậu quả của thiên tai.
Theo Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, trong ngày 1 tháng 6 đã xảy ra 8 sự cố thiên tai.
Thiệt hại tới tính mạng và tài sản của người dân. Ngoài vụ nổ mìn gây tử vong 3 người tại Điện Biên, tại các địa phương của tỉnh Hòa Bình.
Thái Nguyên, Long An, Lâm Đồng, Tiền Giang, Bắc Giang đã xảy ra mưa đá, rông lốc kèm theo lốc xoáy gây thiệt hại về người và tài sản.
Vì vậy, người dân các khu vực Tây Bắc, miền núi phía Bắc và Trung Bộ cần theo dõi sát tình hình thời tiết để có phương án ứng phó kịp thời.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại khi xảy ra thiên tai. Ngoài ra, trong những ngày tới, tình hình nắng nóng vẫn tiếp tục kéo dài.
Vì vậy, người dân cần chủ động các biện pháp phòng ngừa với bệnh tật mùa hè và các hiện tượng gây ảnh hưởng đến sức khỏe khi ra đường.